Trước tình trạng một số mặt hàng thiết yếu phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do virus corona gây ra đang tăng giá chóng mặt.
Chiều ngày 31 tháng 1, Sở Y tế tp Hcm có văn bản gửi đến phòng y tế 24 quận huyện bảo đảm cung ứng và bình ổn giá các mặt hàng phòng chống dịch bệnh này.
Nhằm bảo đảm cung ứng và bình ổn giá các mặt hàng phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do virus corona gây ra.
Sở Y tế tp hcm đã yêu cầu phòng y tế 24 quận huyện triển khai đến các cơ sở kinh doanh thuốc trên địa bàn thành phố.
Đảm bảo cung ứng đủ thuốc thiết yếu như thuốc kháng sinh, thuốc giảm đau hạ sốt, thuốc kháng viêm, thuốc ho, v.v.
Và các trang thiết bị thiết yếu để phục vụ công tác phòng chống dịch, không đầu cơ tích trữ và tăng giá các mặt hàng này.
Không kinh doanh hàng gian, hàng giả, hàng kém chất lượng, hàng không rõ nguồn gốc, xuất xứ, đặc biệt là các mặt hàng khẩu trang y tế.
Tăng cường công tác giám sát.
Thanh tra xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trong hoạt động kinh doanh nếu có.
Báo cáo những khó khăn vướng mắt về Sở Y tế để kịp thời có hướng xử lý.
Bên cạnh đó, Ubnd tp Hcm cũng yêu cầu Sở Y tế phối hợp với Sở Công Thương.
Chuẩn bị đầy đủ khẩu trang y tế, nước rửa tay, kháng khuẩn để người dân mua dễ dàng sử dụng.
Quần áo bảo hộ, khẩu trang N95 cho nhân viên y tế tham gia phòng chống dịch.
Và trực tiếp điều trị cho bệnh nhân mắc corona tại các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố.
Nhằm hạn chế tối đa việc dịch lây lan trong cộng đồng.
Tại hội nghị trực tuyến toàn quốc, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona gây ra, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị rút giấy phép kinh doanh.
Các cửa hàng, hiệu thuốc tăng giá khẩu trang, thiết bị y tế.